Nhận lời mời của chính phủ Singapore, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và phu nhân.
Thăm chính thức Cộng hòa Singapore từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 9.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Singapore, sáng ngày hôm nay 23 tháng 9.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã hội đàm với Phó Thủ tướng Singapore Vương Thụy Kiệt.
Chào xã giao Tổng thống Halimah Yacob và gặp Bộ trưởng cao cấp điều phối an ninh quốc gia Trương Chí Hiển.
Tại hội đàm và các cuộc tiếp xúc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và lãnh đạo Singapore đã trao đổi sâu rộng về quan hệ song phương và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm.
Lãnh đạo Singapore hoan nghênh Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình trở lại thăm chính thức Cộng hòa Singapore.
Đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế xã hội và vị thế quốc tế ngày càng cao của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ hợp tác tin cậy.
Hiệu quả và thực chất với Singapore trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và cùng có lợi.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Singapore Việt Nam đối với lợi ích của mỗi nước.
Cũng như đoàn kết và sự phát triển của cộng đồng ASEAN.
Cũng trong ngày 23 tháng 9, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã có buổi làm việc với Cơ quan Phát triển Doanh nghiệp Singapore.
Tiếp một số doanh nghiệp lớn của Singapore có hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.